Thưa quý vị, đêm ngày 12 đến sáng ngày 13 tháng 5 trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa to và rông lốc.
Khiến gần 100 ngôi nhà cùng với nhiều diện tích hoa màu đang chuẩn bị thu hoạch của người dân bị thiệt hại.
Mưa lớn tại Yên Bái đã làm hư hỏng 93 ngôi nhà, gây thiệt hại ảnh hưởng hơn 140 ha lúa, ngô, hoa màu, cây lâm nghiệp tại các xã Đông An, Đông Cuông, Phong Dụ Hạ, Đại Phác, Tân Hợp, Viễn A, Ngòi A, Mỏ Vàng.
Cùng với đó, mưa lớn cũng đã làm đổ 7 cột điện, 20 mét tường rào, 7 cây to tại xã Đông Cuông, Phong Dụ Hạ, Đông An, Đại Phác và ảnh hưởng cơ sở vật chất điểm trường mầm non Châu Quế Thượng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Văn Yên đã chỉ đạo các xã huy động lực lượng tại chỗ cùng nhân dân khắc phục thiệt hại.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến tình hình thiên tai, tổ chức trực phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo quy định, rà soát, thống kê, đánh giá tình hình thiệt hại.
Thưa quý vị, tại tỉnh Thái Nguyên, đa dạng hóa sinh kế để giảm nghèo được xem là giải pháp hữu hiệu trong thực hiện chương trình mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Với mục tiêu tạo sinh kế bền vững, nâng cao thu nhập cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, nhất là những vùng khó khăn.
Nhờ đó trong 3 năm qua, địa phương này đã giảm 3,78% hộ nghèo, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình chị Thắm là hộ cận nghèo được nhận hỗ trợ một con bò giống sinh sản theo dự án giảm nghèo của nhà nước.
Do phù hợp với điều kiện chăn nuôi của gia đình cùng sự hỗ trợ thường xuyên của cơ quan chuyên môn và chính quyền địa phương.
Hiện con bò của gia đình chị đang rất khỏe mạnh, sinh trưởng và phát triển tốt.
Được nhà nước là hỗ trợ cho được cám này, được men vi sinh, được tiêm vaccine, lại thi thoảng là có cán bộ về hướng dẫn tôi chăm sóc cách nuôi bò.
Xác định xem nhu cầu, tính hiệu quả của cái việc hỗ trợ đó và sau đó là từng bước tập huấn kỹ thuật cho người dân.
Sau đó là cung cấp con giống, ví dụ như những vùng như Tân Thành thì cung cấp con giống gia súc như là bò.
Ví dụ như vùng Tân Khánh hoặc một số vùng thì cung cấp gia cầm để phù hợp với thế mạnh của từng địa phương.
Còn tại huyện Định Hóa, nhờ thực hiện tốt và tích cực nhân rộng các mô hình giảm nghèo hiệu quả.
Năm 2023, toàn huyện đã có trên 300 hộ nghèo, cận nghèo và mới thoát nghèo được hỗ trợ từ dự án đa dạng hóa sinh kế.
Và tiểu dự án hỗ trợ phát triển sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp với 36 phương án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Chúng tôi định hướng là nuôi trâu hoặc bò sinh sản hoặc nuôi dê sinh sản.
Thì bà con là người được lấy phiếu và xác định mua, bà con rất là yên tâm.
Và đến giờ này, sau 2 năm thực hiện những cái đề án về giảm nghèo đó thì có những con trâu bò đã sinh sản.
Ngoài ra thì có thể nói cái việc công tác giảm nghèo bền vững năm.
Thì tỷ lệ hộ nghèo đa chiều chúng tôi khoảng trên 32%.
Nhưng đến hết 2023 thì chúng tôi chỉ còn có 10,9.
Có thể thấy đa dạng hóa sinh kế để giảm nghèo bền vững, nhân rộng các mô hình giảm nghèo.
Tổ chức sản xuất, tăng cường đào tạo nghề và linh hoạt.
Lồng ghép hiệu quả nguồn vốn các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã giúp mở rộng sinh kế, cải thiện thu nhập cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo.
từ đó góp phần để thái nguyên hoàn thành mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi